Tại Nghĩa trang Liệt sĩ Quốc gia Vị Xuyên, tỉnh Hà Giang đã diễn ra lễ truy điệu và an táng 7 hài cốt các chiến sĩ hy sinh trong cuộc chiến bảo vệ biên giới phía Bắc năm 19.
Trong không khí trang trọng và linh thiêng, nguyên Chủ tịch nước Trương Tấn Sang, lãnh đạo Bộ Quốc phòng cùng lãnh đạo và nhân dân tỉnh Hà Giang đã tiễn đưa các anh về đất mẹ.
trong không khí trang trọng và linh thiêng nguyên chủ tịch nước trương tấn sang lãnh đạo bộ quốc phòng cùng lãnh đạo và nhân dân tỉnh hà giang đã tiện đưa các anh về đất mẹ
Nhưng đã được lấy mẫu xét nghiệm ADN để chứng minh thân nhân liệt sĩ sau này.
Từ đầu năm đến nay, Bộ Chỉ huy Quân sự tỉnh đã tiến hành quy tập được 24 bộ hài cốt liệt sĩ và một mộ tập thể hy sinh trong cuộc chiến đấu bảo vệ chủ quyền biên giới phía Bắc.